Một vụ hỏa hoạn đã bất ngờ xảy ra tại tầng 5 của công ty Konglung Meiko ở khu công nghiệp Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Ngọn lửa lan nhanh và bốc cháy dữ dội khiến hàng nghìn công nhân đã phải tháo chạy khỏi công ty.
Đây là doanh nghiệp 100% vốn nước ngoài chuyên sản xuất mền, gối, lông vũ.
Khu vực cháy thuộc nhà xưởng và đây cũng là nơi sản xuất chế biến lông vũ kết hợp với may mặc.
Theo nhiều nhân chứng có mặt tại hiện trường, vào khoảng 9 giờ, ngọn lửa bất ngờ phát ra tại tầng 5.
Nơi chứa nhiều vải và nguyên liệu phục vụ sản xuất.
Sau đó, ngọn lửa lan rộng, những cột khói đen cao hàng chục mét cuồn cuộn bao trùm nhà cao 5 tầng nằm ở mặt tiền đường Lê Hồng Phong.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ đã huy động hàng chục xe chữa cháy.
Cùng hơn 100 chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Do đám cháy xuất phát ở tầng 5, lực lượng chữa cháy khá vất vả để tiếp cận hiện trường.
Các lực lượng mà của cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố là đã.
Tập trung hết lực lượng ở đây.
Trong đó là có hai xe thang cao tầng, thì hiện nay là đang làm nhiệm vụ chữa cháy, đang cháy ở cái tầng 5.
Còn các cái phương tiện, 8 cái phương tiện còn lại thì hiện nay là đang tập trung ở cái khu vực phía trước doanh nghiệp.
Để làm cái nhiệm vụ là tiếp nước cho các cái phương tiện chữa cháy và đồng thời để ngăn cái cháy nó lây lan.
Và đồng thời cũng đưa một cái phương tiện qua bên phía.
Giữa doanh nghiệp tiếp giáp với bên cái khu dân cư thì để thực hiện cái công việc là phòng lây lan, cháy lan qua bên phía khu dân cư.
Hiện nay cái phía khu dân cư thì các cái lực lượng của quận Bình Thủy và của phường đã thông báo cho người dân di dời. Và.
Kể cả cái trường tiểu học Trà Nóc 4 thì tôi cũng có yêu cầu.
Quận là cho các cháu chiều nay được nghỉ học.
Thì cái này là vừa là để bảo vệ cái an toàn, nhưng mà đồng thời là cũng tránh cái khí độc nó lan tỏa qua phía các cháu.
Đến 15 giờ, biển lửa vẫn bao trùm tòa nhà, nhiều bức tường có nguy cơ sập đổ.
Lực lượng chữa cháy phải hút nước từ sông Hậu, cách đó vài trăm mét để dập lửa.
xe chữa cháy của các công ty xăng dầu trên địa bàn cũng được huy động

Lãnh đạo thành phố Cần Thơ cũng nhờ lực lượng chữa cháy của các tỉnh lân cận như An Giang, Vĩnh Long, Hậu Giang sang hỗ trợ.
Đến 15 h 30, đám cháy đã được khống chế, lửa chỉ còn âm ỉ.
Được biết, công ty Guanglong Meco chuyên hoạt động trong lĩnh vực sản xuất và chế biến lông vũ kết hợp với may mặc.
Nhà xưởng rộng khoảng 17 m2 với hơn 1.300 công nhân, đóng tại khu công nghiệp Trà Nóc, quận Bình Thủy, cách trung tâm thành phố Cần Thơ khoảng 15 km.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.